Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa ra quyết định số 2555 về việc công bố thủ tục hành chính mới ban hành sửa đổi, bổ sung trong lĩnh vực đất đai thuộc phạm vi quản lý của nhà nước của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Theo quyết định này, lĩnh vực đất đai có 48 thủ tục đối với địa phương đã thành lập văn phòng đăng ký đất đai, 70 thủ tục đối với nơi chưa thành lập văn phòng đăng ký đất đai.
Trong đó, so với bộ thủ tục hành chính cũ thì thời gian thực hiện một số thủ tục hành chính về đất đai mới đã được cắt giảm từ 1/3 đến 1/2 thời gian.
Để xác định rõ trách nhiệm của các cơ quan nhà nước, Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng quy định rõ, thời hạn văn phòng đăng ký đất đai gửi thông tin địa chính đến cơ quan thuế là không quá 15 ngày kể từ ngày nhận đủ hồ sơ hợp lệ.
Thời hạn cơ quan thuế thông báo nghĩa vụ tài chính cho người sử dụng đất không quá 5 ngày kể từ ngày nhận được thông tin địa chính do văn phòng.